Theo chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng năm học 2016-2017 thống nhất diễn ra đồng loạt trên cả nước vào hồi 7 giờ 30 phút sáng ngày 5 tháng 9.
Lễ khai giảng gồm hai phần. Phần lễ được tổ chức ngắn gọn nhưng bảo đảm trang nghiêm với các nghi thức chào cờ, hát quốc ca không dùng băng lời bài hát, đọc thư của Chủ tịch nước.
Phần hội tổ chức các hoạt động vui chơi tập thể lành mạnh, ấn tượng để ngày khai trường là một ngày trọng đại và thiêng liêng đối với tất cả học sinh, nhất là những học sinh lần đầu tiên đến trường.
Sau đây là tổng hợp không khí ngày khai trường tại nhiều địa phương trên cả nước do các phóng viên truyền hình nhân dân gửi về trong sáng nay.
Sáng nay, gần 200.000 giáo viên và học sinh của 379 trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông ở tỉnh Hưng Yên dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Hưng Yên, thành phố Hưng Yên, hơn 1.000 giáo viên và học sinh dự lễ khai giảng, quyết tâm phấn đấu, đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Theo nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11, tiếp tục thực hiện tốt cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, đổi mới phương pháp dạy và học.
Nhằm phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo của học sinh, đa dạng hóa các loại hình học tập, giáo dục toàn diện, dạy học theo định hướng phát triển năng lực học sinh, tham gia.
Cuộc thi cấp tỉnh, quốc gia, Olympic và khu vực.
Hòa chung không khí rộn ràng ngày khai trường trên cả nước, sáng ngày hôm nay, hơn 700 học sinh tại vùng rốn lũ Phìn Ngan, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai cũng nô nức phấn khởi đi tựu trường.
Đây là cây cầu mới bắc qua suối Phìn Ngan để nối thôn Sủng Hoàng với trung tâm xã. Trước đó do ảnh hưởng của trận lũ vừa qua đã cuốn trôi cây cầu cũ khiến 17 hộ dân bị cô lập.
Cây cầu mới hoàn thành đúng dịp năm học mới.
Đã giúp cho 60 học sinh trong các thôn có thể yên tâm đi học trong mùa mưa lũ. Mấy hôm nay thì có cầu rồi, nhà nước làm cho cái cầu đi, bây giờ thì hôm nay là ngày khai giảng cho con đi thì làm được cái cầu hoàn thành, con đi cũng tiện.
Mong sao sau này sẽ đỡ khổ, nhà nước giúp đỡ khổ hơn. Bây giờ đi đường cũng tạm ổn rồi, đi cũng bình thường rồi nhưng đi không như mọi trước, mấy hôm trước đi bộ còn khó khăn không đi được.
Là ngôi trường với 100% học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số, lại chịu thiệt hại nặng nề trong trận lũ vừa qua.
Tuy nhiên, nhờ sự cố gắng của chính quyền và sự giúp đỡ của các tổ chức cá nhân nên công tác khắc phục hậu quả đã nhanh chóng hoàn thành.
Các em học sinh có điều kiện đầy đủ để bước vào năm học mới.
Cũng trong thời gian này, 682 trường học trên địa bàn tỉnh Lào Cai diễn ra lễ khai giảng bảo đảm đúng thời gian đề ra.
Tại Quảng Trị, hơn 160.000 học sinh trên địa bàn tỉnh đã tưng bừng khai giảng năm học mới.
Là một trong 4 tỉnh bị thiệt hại do sự cố môi trường, toàn tỉnh Quảng Trị hiện có trên 16.200 học sinh ở 16 xã vùng biển bãi ngang bước vào năm học mới.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị sẽ miễn giảm học phí có thời hạn cho học sinh vùng biển.
Bên cạnh đó, ngành giáo dục và đào tạo.
Cũng chỉ đạo các trường học tổ chức phát động trong giáo viên và học sinh, tổ chức quyên góp ủng hộ, giúp đỡ học sinh vùng biển.
Chỉ đạo các trường giảm một số khoản thu trong năm học để giảm bớt gánh nặng cho gia đình học sinh.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh cũng đang nỗ lực chung tay với phụ huynh vùng biển để huy động tối đa học sinh tới trường.
Với phương châm không để học sinh bỏ học do hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với cả nước tại tỉnh Quảng Nam.
Có hơn 325.000 học sinh ở các cấp học hân hoan bước vào năm học mới 2016-2017.
Năm học này, toàn tỉnh có 803 trường, tăng 13 trường so với năm học trước.
Để chuẩn bị cho năm học mới, các địa phương trong tỉnh đã đầu tư nâng cấp, tu sửa lại phòng học.
Và mua sắm thêm các trang thiết bị phục vụ cho công tác dạy và học.
Theo tổng hợp từ các địa phương, toàn tỉnh đã xây dựng mới 648 phòng và sửa chữa 221 phòng.
Với tổng kinh phí đầu tư trên 300 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngành giáo dục các địa phương còn dành hơn 15 tỷ đồng mua sắm bàn ghế và các loại thiết bị khác.
Nhờ hệ thống trường lớp và các trang thiết bị phục vụ giảng dạy được đầu tư nâng cấp, sửa chữa kịp thời.
Đã góp phần không ngừng nâng cao chất lượng giảng dạy và học tập trong năm học mới.
Tại Quảng Ngãi sáng nay, hơn 300.000 học sinh, các từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Đã hân hoan dự lễ khai giảng năm học mới với những kỳ vọng thay đổi của ngành giáo dục.
Năm học 2016-2017 là năm thứ ba tỉnh Quảng Ngãi thực hiện nghị quyết 29 của Trung ương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Để thực hiện chương trình này, ngành giáo dục và đào tạo Quảng Ngãi đã đề ra 10 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó chú trọng nhất đến việc nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên và cán bộ quản lý giáo dục các cấp.
Vì thế bước vào năm học mới, Quảng Ngãi tăng cường bồi dưỡng, nâng cao trình độ đội ngũ giáo viên.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục, thực hiện tốt việc đổi mới giáo dục.
Với mục tiêu lấy học sinh làm trung tâm trong công tác giảng dạy và học tập.
Sáng nay, thành phố Cần Thơ có 440 trường thuộc các cấp đồng loạt khai giảng.
Với 240.000 học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông.
Để kịp chuẩn bị cho năm học 2016-2017, thành phố đã hoàn tất và đưa vào sử dụng mới 908 phòng học.
Dự lễ khai giảng tại trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng.
Ngôi trường dẫn đầu về chất lượng trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Có 100% học sinh lớp 12 đỗ đại học nguyện vọng 1.
Đồng chí Trần Quốc Trung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Đã trao tặng bằng khen cho các giáo viên có thành tích xuất sắc trong việc giảng dạy.
Và nhiều học bổng cho các em học sinh đạt được thành tích cao trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Cùng các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của nhà trường.